Nhân dịp đoàn đại biểu cấp cao Thượng viện Vương quốc Campuchia thăm chính thức Quốc hội Việt Nam.
Sáng nay ngày 9 tháng 8 tại nhà Quốc hội, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội có cuộc hội đàm với Phó Chủ tịch thứ nhất Thượng viện Vương quốc Campuchia Nay Pena.
Tại buổi hội đàm, hai bên thông báo cho nhau về tình hình chính trị, kinh tế, xã hội của mỗi nước.
Cũng như quan hệ kinh tế thương mại, đầu tư giữa Việt Nam và Campuchia thời gian qua.
Đồng chí Tòng Thị Phóng đề nghị hai bên duy trì quan hệ trên các kênh đối ngoại Đảng, ngoại giao nhà nước, đối ngoại nhân dân.
Đề nghị hai bên tiếp tục đàm phán để sớm ký kết hiệp định thương mại biên giới Việt Nam Campuchia.
Để thay thế cho hiệp định mua bán, trao đổi hàng hóa và dịch vụ thương mại tại khu vực biên giới Việt Nam Campuchia ký năm 2000.
Về biên giới cắm mốc, đồng chí Tòng Thị Phóng đề nghị hai bên tiếp tục đôn đốc, chỉ đạo sát sao.
Tạo điều kiện để chính phủ, các bộ ngành địa phương của hai nước sớm hiện thực hóa quyết tâm hoàn thành việc xây dựng các mốc phụ.
Cọc dấu bổ sung trong năm nay.
Cũng tại buổi hội đàm, hai bên bày tỏ vui mừng trước bước phát triển trong quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam.
Với Thượng viện và Quốc hội Campuchia.
Hai bên thống nhất sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ để thúc đẩy việc mở rộng.
Nâng cao hiệu quả hợp tác giữa chính phủ và nhân dân hai nước.
Cũng như hợp tác giữa hai quốc hội tại các diễn đàn liên nghị viện khu vực và quốc tế.
Hoan nghênh các hoạt động kỷ niệm của Quốc hội hai nước.
Cũng như các bộ ngành địa phương trong năm hữu nghị Việt Nam Campuchia hai nghìn mười chín.
Hai bên khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ để đảm bảo thành công của các hoạt động kỷ niệm này.
Đồng thời nhấn mạnh quyết tâm giữ gìn mối quan hệ Việt Nam Campuchia.
Coi đó là tài sản chung vô giá của hai dân tộc, cần được truyền lại cho các thế hệ sau.